Thưa quý vị, sau 13 ngày thực hiện giãn cách xã hội, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt hơn 10.000 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 với tổng số tiền bị xử phạt hơn 24 tỷ đồng.
Theo thống kê của Công an tp Hcm, từ ngày 9 tháng 7 đến 12 h ngày 21 tháng 7, lực lượng tại các chốt trạm trên địa bàn đã tổ chức kiểm tra 1,3 triệu lượt phương tiện và 1,5 triệu người.
Cảnh sát đồng thời xứ phạt 4.500 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 với số tiền 10 tỷ đồng.
Bên cạnh kết quả xử lý của lực lượng công an thành phố, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã tổ chức 1.886 đoàn kiểm tra.
Sau 13 ngày, các địa phương đã xứ phạt 5.882 trường hợp với tổng số tiền 14,5 tỷ đồng.
Hiện nay thành phố đang duy trì 12 chốt kiểm soát dịch tại khu vực cửa ngõ, 315 chốt kiểm soát tại quận huyện thành phố Thủ Đức.
Và có bố trí thêm 600 tổ tuần tra kiểm soát cơ động trên đường để xử lý các trường hợp vi phạm, đồng thời giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn.